Ngày 29 tháng 6, Công an quận 7 tp Hcm đang vào cuộc truy xét xử lý nhóm quái xế hàng trăm chiếc xe.
Tụ tập gây rối trên đường Nguyễn Hữu Thọ, phường Tân Hưng.
Tại đây, nhóm thanh thiếu niên này liên tục nẹt bô bốc đầu, chạy so kè nhau với tốc độ rất cao.
Sự việc được người dân quay lại vào khoảng 2 giờ 50 phút cùng ngày.
Hiện công an quận 7 đã nắm được thông tin vụ việc và vào cuộc điều tra truy xét để xử lý nhóm người trên theo quy định.
Việc tụ tập đông người gây rối trật tự công cộng không chỉ gây mất an toàn giao thông, vi.